Thưa quý vị, theo báo cáo của Bộ Y tế, tổng số vaccine phòng COVID-19 đã nhận và dự kiến tiếp nhận.
Đến hết năm 2021, từ các nguồn mua viện trợ tài trợ đã có cam kết vào khoảng hơn 200 triệu liều.
Và đến hết ngày 3 tháng 12, Việt Nam đã tiếp nhận hơn 150 triệu liều vaccine.
Gần 71,5 triệu liều mua từ nguồn ngân sách nhà nước và hơn 79 triệu liều từ nguồn viện trợ tài trợ.
Và hiện nay Bộ Y tế đang đàm phán với các nhà sản xuất cung ứng để có vaccine tiêm cho trẻ.
Từ 5 đến 11 tuổi sau khi có vaccine và hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Tính đến nay, với người trưởng thành từ 18 tuổi trở lên, Việt Nam đã triển khai tiêm mũi 1 đạt khoảng 90.
Và mũi hai khoảng 70% và tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi được khoảng 5 triệu trẻ em.
Như vậy, về cơ bản Việt Nam đã hoàn thành tiêm mũi 1 cho người trưởng thành từ 18 tuổi trở lên.
Và đang tiếp tục tiếp mũi hai.
Và phấn đấu trong năm 2021 tiêm cơ bản xong mũi 2.
Cho đối tượng người trưởng thành và bắt đầu triển khai tiêm mũi nhắc lại cho các đối tượng này khi có đủ thời gian.
Đặc biệt, các địa phương tiếp tục triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.